Tại phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Chủ tịch Hạ viện Australia Tony Smith.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị.
Và đối tác chiến lược với Australia.
Năm nay, hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao với nhiều hoạt động thiết thực.
Trong đó việc trao đổi đoàn cấp cao được đẩy mạnh.
Việc tăng cường trao đổi các chuyến thăm các cấp và giao lưu.
Sẽ góp phần củng cố thêm tin cậy chính trị và sự hiểu biết lẫn nhau.
Giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước, thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Chủ tịch nước đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm với Chủ tịch Hạ viện Australia.
Với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về quan hệ hai nước và hai quốc hội.
Bày tỏ đồng tình về các lĩnh vực hợp tác giữa hai nước nói chung.
Và hai quốc hội nói riêng trong thời gian tới.
Chủ tịch nước cho rằng dấu ấn nổi bật là hai nước đã chính thức nâng cấp quan hệ.
Lên đối tác chiến lược vào tháng 3 năm hai nghìn.
Trên tinh thần đó, trong thời gian tới, hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh hợp tác thực chất.
Nhất là trên các lĩnh vực trụ cột và các lĩnh vực hai bên có nhiều tiềm năng.
Như kinh tế, thương mại, đầu tư, an ninh, quốc phòng, giáo dục đào tạo.
Nông nghiệp công nghệ cao, viện trợ phát triển, đồng thời tạo điều kiện hơn nữa.
Cho việc thúc đẩy giao lưu nhân dân, văn hóa, du lịch, thể thao.
Chủ tịch Hạ viện Australia Tony Smith cảm ơn Chủ tịch nước đã dành thời gian đón tiếp đoàn.
Và cho biết đây là chuyến thăm đầu tiên của ông đến Việt Nam.
Chủ tịch Hạ viện đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa hai nước và hai quốc hội.
Trong thời gian qua, nhất là trong trao đổi đoàn cấp cao, đồng thời khẳng định.
Chuyến thăm này nhằm thúc đẩy hơn nữa hoạt động của hai quốc hội.
Và hai nước Việt Nam Australia.
Chủ tịch Hạ viện Tony Smith cho biết hiện Australia có nhiều doanh nghiệp thành công.
Trong lĩnh vực nông nghiệp và mong muốn đẩy mạnh mục tiêu này trong tương lai.